Tiếp tục chương trình kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 15, sáng nay Quốc hội họp phiên toàn thể tại hội trường thảo luận về dự án luật phòng chống rửa tiền sửa đổi.
Từ thực tiễn đấu tranh với tội phạm rửa tiền trong thời gian qua, Trung tướng Nguyễn Hải Trung, đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội đã chỉ ra một số điểm cần phải hoàn thiện để luật phát huy hiệu quả trong thực tiễn.
Phát biểu thảo luận tại hội trường, đại biểu Quốc hội Nguyễn Hải Trung, Giám đốc Công an thành phố Hà Nội cho biết, Công an thành phố đang điều tra vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản và rửa tiền với số tiền ước tính lên tới nhiều nghìn tỷ đồng.
Đối tượng chủ mưu cầm đầu, tổ chức là người nước ngoài, thuê rất nhiều người nước khác, trong đó có người Việt Nam tham gia.
đối tượng chủ mưu cầm đầu tổ chức là người nước ngoài thuê rất nhiều người nước khác trong đó có người việt nam tham gia
Tài khoản, sau đó bán lại tài khoản cho đối tượng thực hiện hành vi vi phạm pháp luật, đại biểu Nguyễn Hải Trung đề nghị cần đảm bảo tính chính danh khi đăng ký mở sử dụng tài khoản.
Một là có cơ chế phối hợp đối chiếu thông tin chủ tài khoản ngân hàng, tài khoản trên nền tảng trung gian thanh toán khi đăng ký mở tài khoản với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư để phòng tránh các trường hợp sử dụng tài khoản giả.
Hai là tổ chức cung cấp tài khoản, dịch vụ ngân hàng điện tử, giao dịch điện tử phải có đầy đủ đồng bộ cơ sở vật chất, trang thiết bị phương tiện nhận diện và xác thực thông tin người dùng.
Ba là đưa hành vi mua bán tài khoản, sử dụng thông tin hoặc giấy tờ giả để mở tài khoản vào diện các hành vi bị nghiêm cấm theo quy định tại điều 8 dự thảo luật này để tạo cơ sở căn cứ pháp lý, chế tài xử lý đối với hoạt động trên, từ đó tạo sự răn đe với các cá nhân và tổ chức khác.
Đại biểu Nguyễn Hải Trung cũng cho rằng cần phải có quy định về quản lý tài sản ảo, tiền ảo, dịch vụ công nghệ tài chính để đưa vào diện đối tượng phải báo cáo về phòng chống rửa tiền. Mình thì không thừa nhận cái tiền ảo.

đại biểu nguyễn hải trung cũng cho rằng cần phải có quy định về quản lý tài sản ảo tiền ảo dịch vụ công nghệ tài chính để đưa vào diện đối với phòng chống rửa tiền